Xuất khẩu giảm trong khi nhập khẩu tăng so với cùng kỳ tháng trước, do đó cán cân thương mại hàng hóa trong nửa đầu tháng 9 chỉ còn ghi nhận xuất siêu gần 973 triệu đô la Mỹ. Đây là số liệu vừa được Tổng cục Hải quan công bố.
Trong nửa đầu tháng 9, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa đạt gần 12,64 tỷ đô la Mỹ, giảm nhẹ 0,3% so với cùng kỳ tháng trước. Trong khi đó, nhập khẩu trong kỳ tương ứng đạt trên 11,66 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 6,2.
Với kết quả trên, trong nửa đầu tháng 9, Việt Nam tiếp tục xuất siêu 973 tỷ đô la Mỹ, thấp hơn so với con số gần 1,7 tỷ đô la Mỹ của cùng kỳ tháng trước.
Trước đó tháng 8 năm 2020 ghi nhận mức xuất siêu kỷ lục đạt gần 5 tỷ đô la Mỹ.